Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường đối với báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Và chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Cũng như sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm.
Buổi sáng, Quốc hội thảo luận ở hội trường về báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Sau đó các đại biểu sẽ thảo luận về chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Và thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.